Tỉnh Phú Yên đang triển khai nhiều giải pháp quyết liệt để xử lý thực trạng lấn chiếm mặt nước.
Và không gian ven di tích thắng cảnh quốc gia Đầm Âu Loan.
Hành động lần này nhằm trả lại nguyên trạng và phát triển bền vững cho khu thắng cảnh quốc gia này.
Sau nhiều năm trì trệ.
Đầm Âu Loan tại huyện Tuy An có diện tích mặt nước gần 1.570 ha.
Thuộc bốn xã An Ninh Đông, An Hòa Hải, An Hiệp và An Cư.
Đây là đầm nước lợ có nhiều tiềm năng phát triển du lịch và kinh tế biển.
Thế nhưng nhiều năm qua, phần lớn diện tích mặt nước trên đầm.
Bị người dân khoanh vùng nuôi trồng thủy sản trái phép, khai thác thủy sản tận diệt.
Lấn chiếm xây dựng công trình làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới cảnh quan thiên nhiên, gây ô nhiễm môi trường.
Có thể nói đây là một cái đợt chúng tôi ra quân rồi cùng với cả hệ thống chính trị và con.
Rồi làm cho nó cảnh quan môi trường đầm Ô Loan nó xanh sạch đẹp trở lại.
Cho nó môi trường sinh thái cho nó đảm bảo.

Nguồn lợi thủy sản và cảnh quan ven đầm.
Ủy ban nhân dân huyện Tuy An đã cấp hơn 100 hectare diện tích mặt nước cho người dân thả nuôi sò huyết.
Quy hoạch hơn 200 hectare các khu nuôi tôm tập trung, xây dựng bến bãi an toàn cho tàu thuyền ra vào, neo đậu.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên cũng đang triển khai dự án trồng rừng ngập mặn ven đầm.
Ủy ban dân huyện thường xuyên chủ trì và chỉ đạo cái công việc tháo dỡ các cái vi đăng lưới mùng.
Và cái lờ bóng Thái Lan thả ở trên cái khu vực của đầm Ô Loan.
Và kết quả cho đến bây giờ thì chúng tôi đã thực hiện được, nếu tính bình quân cũng khoảng.
Thì chúng tôi tập trung là tháo dỡ cái số hồ mà bà con xây dựng trái phép ở lớp hồ thứ hai trở đi.
Thì đến giờ này là chúng tôi đã tháo dỡ là khoảng.
150 cái hồ mà được khoanh nuôi ở trên cái mặt đầm như vậy.
Để bảo vệ và phát triển bền vững danh thắng quốc gia đầm Âu Loan.
Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên đã khảo sát thực địa.
Cắm 278 mốc giới khoanh vùng khu vực bảo vệ di tích và bàn giao cho huyện Tuy An quản lý.
Nhằm tạo điều kiện cho địa phương thu hút đầu tư phát triển kinh tế, du lịch và ổn định đời sống nhân dân.